Theo Viện Quy hoạch Thủy lợi miền Nam, thời điểm này, ở vùng thượng nguồn, dung tích biển hồ chỉ tích trữ được khoảng gần 7 tỷ mét khối, thấp hơn khoảng 25 tỷ mét khối trung bình nhiều năm.
Hiện tại tổng lượng dòng chảy trên dòng chính sông Mekong giảm khoảng từ 60 đến 70% trung bình nhiều năm.
Thượng nguồn cạn khiến cho lượng nước về hạ nguồn bị thiếu hụt đang tác động không nhỏ đến sinh kế mùa lũ hay còn gọi là mùa nước nổi ở đồng bằng sông Cửu Long.
Dự báo mực nước lũ tại các sông đồng bằng sông Cửu Long tuần tới có thể sẽ giảm vào 4 ngày đầu tuần và tăng trở lại vào 3 ngày cuối theo triều cường.
Đến ngày 15 tháng 8 năm 2019, mực nước dự báo đạt 1,42 m tại Tân Châu và 1,43 m tại Châu Đốc.